Nhân kỷ niệm 77 năm ngày mất của bác sĩ Alexander Yersin, sáng nay, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Cùng các thành viên Hội Ái mộ Giác Xanh tỉnh Khánh Hòa đã đến dâng hương tại tượng đài Giác Xanh ở thành phố Nha Trang.
Và viếng mộ của ông tại xã Suối Cát, huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa.
Bác sĩ Alexander Yersin sinh ngày 22 tháng 9 năm 1863 tại Thụy Sĩ, là nhà khoa học vĩ đại của nhân loại.
Khi tìm ra vi khuẩn dịch hạch và điều chế huyết thanh chữa trị vào năm 1894, ông là người sáng lập.
Viện Pasteur Nha Trang, trường Y khoa Đông Dương, tiền thân của Đại học Y và Đại học Dược Hà Nội.
Ông cũng là người đã có công lớn phát hiện ra cao nguyên Lâm Viên, đề xuất ý tưởng xây dựng thành phố Đà Lạt sau này.
Cách đây 77 năm, bác sĩ Alexander Yersin đã ra đi vĩnh viễn, để lại cho người dân Việt Nam, đặc biệt là người dân Khánh Hòa.
Niềm thương tiếc khôn nguôi về một con người đã cống hiến trọn cuộc đời.
Cho khoa học và giúp đỡ người nghèo.
Thể theo di nguyện, ông được người dân an táng tại Suối Dầu, xã Suối Cát, huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa.